Ngoại giao đa phương đang ngày càng đóng góp vai trò quan trọng trong bối cảnh Việt Nam từng bước vững chắc và ngày càng chủ động.
Tham gia vào các hoạt động của Liên Hợp Quốc và nhiều diễn đàn ngoại giao đa phương.
Bên lề Hội nghị ngoại giao lần thứ 30, phóng viên của Truyền hình Nhân dân đã có cuộc trao đổi với bà Nguyễn Phương Nga.
Người vừa kết thúc nhiệm kỳ đại sứ đặc mệnh toàn quyền, đại diện thường trực Việt Nam tại Liên Hợp Quốc.
Về những đóng góp của Việt Nam tại diễn đàn đa phương lớn nhất thế giới này.
Mời quý vị khán giả cùng theo dõi.
hòa bình và đa dạng hóa đa phương hóa của chúng ta
Chúng ta cũng đã có một cái vị thế quốc tế được khẳng định bởi cái thành tựu phát triển của đất nước, bởi những cái kinh nghiệm mà chúng ta đóng góp cho thế giới, thế và bởi cái chính sách đối ngoại rất là độc lập, tự chủ, hòa bình và đa dạng hóa, đa phương hóa của chúng ta. Thế chúng ta cũng đã có nhiều cái kinh nghiệm trong việc tham gia vào các cái diễn đàn đa phương lớn ở trên thế giới.
Ngoài Liên Hợp Quốc thì chúng ta cũng rất là thành công ở APEC, ở ASEAN.
Chúng ta có cái tâm thế và cái vị thế để mà đảm đương được những cái trách nhiệm lớn trong các cái diễn đàn đa phương.
Còn về thách thức thì không thể nói là nhỏ.
Bởi vì hiện nay thì chúng ta đang phải đối mặt với rất nhiều.
Các cái thách thức kể cả truyền thống cũng như là phi truyền thống.
Thách thức nổi lên hiện nay là cái xu thế về giảm nhẹ các cái cam kết đối với đa phương.
Hay là những cái biểu hiện như là những cái hành động đơn phương.
Hay là những cái sự coi trọng cái cách tiếp cận đơn phương.
Hoặc là theo đuổi những cái lợi ích của quốc gia dân tộc.
Đấy, cái chủ nghĩa dân tộc cực đoan.
Thế thì những cái đấy là những cái thách thức mà chúng ta sẽ phải đối phó.
Khi tham gia vào những cái hoạt động.
Tại Liên Hợp Quốc cũng như là trên diễn đàn đa phương.
Bà có suy nghĩ và kỳ vọng như thế nào về vai trò của Việt Nam tại Liên Hợp Quốc trong tương lai?
Nhất là khi Việt Nam ứng cử Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Tôi nghĩ rằng là chúng ta có thể và có quyền kỳ vọng vào cái nhiệm kỳ sắp tới.
Khi mà Việt Nam, tôi nghĩ là cũng có nhiều khả năng.
Là được bầu vào thành viên không thường trực của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.

2020, 2021. Sở dĩ nói như vậy là vì cũng có một số các cái nguyên nhân.
Chúng ta có một cái đồng thuận từ lãnh đạo cho đến các cái cơ quan bộ ngành địa phương.
Cái quyết tâm chung là để làm sao để hội nhập quốc tế sâu sắc hơn nữa.
Và chúng ta mới có được một cái chỉ thị của Ban Bí thư về nâng tầm và nâng cao hiệu quả.
Của đối ngoại đa phương trong thời kỳ mới.
Trước mắt thì tôi nghĩ là chúng ta cần phải tập trung nỗ lực.
Để mà có thể vận động được.
Để có thể các nước thành viên ủng hộ chúng ta.
Để chúng ta có thể trúng cử vào Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Với một cái số phía cao để thể hiện được cái uy tín của Việt Nam.
Cũng như là cái sự tin tưởng mà bạn bè quốc tế dành cho chúng ta.
một lần nữa cảm ơn bà đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân